Tin bão khẩn cấp cơn bão số 8, vào hồi 16 h ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 530 km về phía Đông Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Trong 12 đến 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km.
Đến 16 h ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.